Bộ Giao thông Vận tải đến các nạn nhân bị thương và chia buồn với các nạn nhân.
Không may qua đời do tai nạn, phối hợp với các cơ quan của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Lãnh đạo tỉnh Bình Thuận chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ việc.
Trong khi đó, ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo.
Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận khẩn trương cấp cứu người bị nạn.
Khắc phục hậu quả, phối hợp cùng với chính quyền các cấp tổ chức thăm hỏi gia đình nạn nhân.
Của vụ tai nạn giao thông, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Bình Thuận.
Tiến hành phân luồng, điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông khu vực xảy ra tai nạn.
Thực hiện các biện pháp điều tra vụ tai nạn theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Bình Thuận khiến 8 người tử vong và 7 người bị thương.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 7 tại km 1767 trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc thôn 2 xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Chiếc xe ô tô mang biển số 79N 315 do Phan Thanh Tùng điều khiển.
Trên xe có Phạm Văn Tâm lưu thông theo hướng Đồng Nai đi Phan Thiết.
Đã va chạm với xe ô tô mang biển số 86B.
Do Lê Thanh Trúc điều khiển, trên xe chở theo 13 người lưu thông theo hướng Phan Thiết đi Đồng Nai.
Vụ tai nạn giao thông đã làm 8 người chết, trong đó 6 người tử vong tại chỗ.
Một người tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu, một người tử vong tại bệnh viện, 7 người bị thương.
Các nạn nhân bị thương đều đa chấn thương và thương tích nặng vùng đầu cổ.
Nguyên nhân xác định ban đầu do xe ô tô khách mang biển số 86B 01087 đi không đúng phần đường gây tai nạn giao thông.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Cùng với người dân tổ chức cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả và điều tiết giao thông.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, toàn bộ các nạn nhân đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn trên đã lưu thông trở lại.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Bình Thuận làm 8 người chết và 7 người bị thương.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chỉ đạo ngành y tế huy động tối đa lực lượng chuyên môn.
Tập trung cứu chữa các nạn nhân bị thương nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Công an tỉnh khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân của vụ việc, lưu ý kiểm tra về tình trạng nồng độ cồn.
Và chất ma túy trong cơ thể của hai lái xe, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng giao Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Khuất Việt Hùng khẩn trương đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Chuyển lời thăm hỏi, động viên của Phó Thủ tướng.